Quản lý và phát triển du lịch địa phương, phát triển sản phẩm du lịch, quảng bá xúc tiến du lịch, mời gọi đầu tư phát triển du lịch. Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình và hãng hàng không Jetstar Pacific Airways đã ký kết hợp tác mở đường bay Cát Bi Hải Phòng và Đồng Hới Quảng Bình với tần suất 3 đến 4 chuyến một tuần. Dự kiến, chuyến bay đầu tiên sẽ thực hiện vào ngày 29 tháng 4 tới. Thưa quý vị và các bạn, sau 3 năm nghiên cứu, Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Nông nghiệp Công nghệ cao thuộc Ban Quản lý Khu Nông nghiệp ứng dụng Công nghệ cao Măng Đen, tỉnh Kon Tum đã thành công trong việc nghiên cứu và nhân giống cây lan kim tuyến, một loại dược liệu quý đang có giá bán rất cao trên thị trường. Lan kim tuyến hay còn được gọi với những tên khác như lan gấm, kim cương, kim tuyến liên, thạch tằm, là loại dược liệu quý thuộc nhóm 3A, được liệt vào sách đỏ Việt Nam năm 2000.
Trong y học, lan kim tuyến được sử dụng làm thuốc trị lao phổi, ho do phế nhiệt, phong thấp, đau nhức xương và hiện giá bán trên thị trường khoảng 1,5 triệu đồng một kg lá tươi.
Trên địa bàn tỉnh Con Tum, mặc dù có tới 7 giống lan kim tuyến.
Trong những năm qua, loại cây này đã bị người dân khai thác cạn kiệt.
Trước thực trạng đó, việc nhân giống và trồng thử nghiệm thành công loại cây dược liệu này không chỉ mang ý nghĩa bảo tồn loại dược liệu quý hiếm.
Mà còn mở ra hướng phát triển kinh tế mới cho địa phương.
Nó là thuộc loại cây dược liệu, nó thuộc nhóm 3A.
Trên thị trường thì hiện nay rất là ưa chuộng cái đầu ra nó rất là mạnh.
Hiện nay thì một ký tươi của nó là 1,2 triệu đến 1,5 triệu.
Với giá thành cao và đặc tính dễ trồng.
Dễ thích nghi, loại cây kim cương này đang được Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Nông nghiệp Công nghệ cao.
Thuộc Ban Quản lý Khu Nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Măng Đen, tỉnh Kon Tum, nhân giống và mở rộng diện tích.
Thực tế cho thấy chất lượng cây giống đồng đều, trên 44 cây được trung tâm trồng.
Theo dõi ngoài thực địa sinh trưởng phát triển tốt.
Trên cái cơ sở cái quy trình đã được công nhận.
Thì sẽ khuyến cáo cũng như là tập trung để mà hướng dẫn cho bà con.
Để mà sản xuất thành cây hàng hóa. Cái độ cao.
Cũng như cái nhiệt độ nó thuận lợi cho việc phát triển cây này.
Và tương lai thì sẽ là cái cây đây nó.
Nó sẽ thành một cái cây hàng hóa góp phần trong cơ cấu kinh tế.
Giúp cho bà con xóa đói giảm nghèo.
Việc nhân giống, trồng thử nghiệm thành công loại dược liệu này.
Đã và đang mở ra một hướng phát triển kinh tế mới.
Là cơ hội thoát nghèo hiệu quả cho nhân dân huyện Con Plong nói riêng.
Và địa bàn tỉnh Con Tum nói chung.
Chuyển đến một số thông tin văn hóa.
Nhà báo, đạo diễn Daniel Russel và ekip làm phim mới đây đã giới thiệu hai bộ phim.
Thức lâu mới biết đêm dài và Chiến tranh Việt Nam.
Những cuộc đàm phán bí mật do ông làm đạo diễn tại thành phố Choisy-le-Roi.
Đã thu hút đông đảo khán giả Pháp và Việt Nam tới xem.
Từng là phóng viên thường trú của báo Nhân đạo của Đảng Cộng sản Pháp.
Đạo diễn Daniel Russel với những trải nghiệm tại Việt Nam trong suốt.

Bộ phim này theo góc nhìn riêng của mình về Việt Nam.
Trong bộ phim Thức lâu mới biết đêm dài, ông đưa vào những hình ảnh tư liệu về Hà Nội.
Lúc còn chiến tranh và lúc người dân sống trong hòa bình, khắc họa một thành phố vì hòa bình.
Về những con người yêu chuộng hòa bình.
Người Việt Nam luôn mong ước sống trong hòa bình và họ đã nỗ lực trong đàm phán.
Và trong đấu tranh để giành lại hòa bình cho dân tộc.
Bộ phim thứ hai, Chiến tranh Việt Nam, những cuộc đàm phán bí mật đã được chiếu.
Trên kênh truyền hình Pháp AT, kể lại những câu chuyện về cuộc đàm phán bí mật.
Và đấu trí căng thẳng giữa cố vấn đặc biệt Lê Đức Thọ và Ngoại trưởng Mỹ Henry Kissinger.
Hai bộ phim cùng gửi đi thông điệp hòa bình.
Mọi xung đột, mọi cuộc chiến tranh đều có thể giải quyết được bằng các giải pháp chính trị.
Điều đó đúng với cuộc chiến tranh của Mỹ ở Việt Nam.
Và cũng đúng với các cuộc xung đột đang diễn ra trên thế giới ngày hôm nay.
Sau phần chiếu phim là cuộc giao lưu giữa đạo diễn Daniel Russell.
Và những người làm phim với các nhân chứng gồm cả bạn bè Pháp và Việt kiều.
Những người đã trực tiếp tham gia giúp đỡ hai đoàn đàm phán Việt Nam.
Họ chia sẻ về tình đoàn kết giữa đoàn đàm phán với người dân địa phương.
Về tình cảm của những người bạn Pháp làm nhiệm vụ phục vụ đoàn.
Lái xe, bảo vệ hay chăm sóc y tế.
Không chỉ đơn thuần là hai bộ phim tư liệu chính trị.
Phim còn giúp thế hệ trẻ hiểu thêm về lịch sử dân tộc Việt Nam.
Trong cuộc chiến chống thực dân Pháp cũng như chống đế quốc Mỹ.
Bộ phim này muốn truyền đạt cho giới trẻ rằng.
Điều quan trọng là tự do, lý tưởng và chiến đấu vì tương lai các thế hệ sau.
Và cũng qua đó gắn kết tình hữu nghị đoàn kết Việt Nam và Pháp.
Daniel Russel là tác giả kịch bản và đạo diễn của các bộ phim tài liệu.
Gây tiếng vang như cuộc chiến tranh Việt Nam, cuộc chiến giữa hổ và voi.
Tù binh Mỹ ở Hà Nội.
Qua những thước phim sống động, ông đã khắc họa rõ nét tinh thần Việt Nam.
Với lòng dũng cảm, trí sáng tạo và tình đoàn kết của toàn dân tộc.
Quyết tâm giành lại độc lập trong hai cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Năm 2016, ông đã được trao giải nhất giải thưởng toàn quốc.
Về thông tin đối ngoại trong lĩnh vực báo chí.
Với sự giúp đỡ của các tình nguyện viên.
Ngôi nhà được tái chế bằng chai nhựa đầu tiên tại Việt Nam đã hoàn thành.
Đem lại nhiều ý nghĩa nhân văn cao cả.
Ngôi nhà này không chỉ là thư viện nhỏ dành cho các em học sinh.
Mà đây còn là không gian để các em.
Tự sáng tạo nên những đồ vật tái chế khác.
Để từ đó biết trân trọng và yêu quý những thứ nhỏ nhất dù đã vứt đi.
Đây là lần đầu tiên những bạn sinh viên Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Đến với ngôi nhà hoàn toàn bằng chai nhựa.
Được những người nông dân tại nông trại hữu cơ Tuệ Viên.
Không chỉ được tìm hiểu và đọc những cuốn sách.
Trong ngôi nhà có cái tên độc đáo là Thư viện Ve Chai.
Mà các bạn càng nhận thức rõ hơn về ý nghĩa của việc bảo vệ môi trường.
Khi ngắm nhìn ngôi nhà với kiến trúc độc đáo này.
Sử dụng được vỏ chai tái chế thì mình có thể tận dụng được.
Những cái nguồn nguyên vật liệu phế thải.
Và sẽ không phải mất nhiều chi phí trong xây dựng.
Ai cũng cảm thấy rất là bất ngờ, vô cùng đẹp và độc đáo.
Bởi vì nó khác với hoàn toàn với những ngôi nhà được xây bằng gạch khác.
Được khởi công xây dựng từ tháng 6 năm 2015.
Dự án nhà ve chai được lên thiết kế và hoàn thiện ý tưởng.
Trong vòng một tháng để nhanh chóng bắt tay hoàn thiện.
với sự vào cuộc nhiệt tình của hơn năm trăm linh tình nguyện viên

Ngôi nhà độc đáo này đã hoàn thiện.
Dự án này ban đầu nghĩ ra với mục đích phục vụ chương trình trường học thiên nhiên.
Mà nông trại hữu cơ Tuệ Viên đang triển khai.
Giúp các em học sinh, sinh viên tham gia chương trình.
Có cái nhìn mới lạ về loại hình tái chế mới.
Đồng thời đây cũng là không gian để cho các em tự sáng tạo nên những đồ vật tái chế khác.
Từ đó biết trân trọng và yêu quý những thứ nhỏ nhất dù đã vứt đi.
Thay đổi cái thái độ đối với môi trường.
Và sẽ sống có trách nhiệm hơn bằng cái cách là điều chỉnh cái hành vi tiêu dùng hàng ngày.
Đấy là thứ nhất.
Thứ hai nữa là như là mọi người đang thấy ở đây rằng là nếu như mà từng ngày cái chai mà ra môi trường.
Thì nó sẽ trở thành rác.
Như vậy, rác nó là tài nguyên đặt không đúng chỗ.
Còn nếu đặt đúng chỗ thì chúng ta sẽ có những cái công trình nó độc đáo như thế này.
Công trình này thì không chỉ là thư viện.
Mà còn là chốn nghỉ chân.
Của người dân Tuệ Viên. Hơn thế nữa là nguồn cảm hứng bảo vệ môi trường cho bất cứ ai đã từng ghé thăm.
Bốn người trong một gia đình đã tử vong.
Tại nhà số 84/31, khu phố 2, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Theo Công an tỉnh Bình Dương.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 26 tháng 2, cơ quan công an phát hiện ra đám cháy.
Sau khi dập lửa, công an phát hiện 4 thi thể gồm vợ chồng và hai người con.
Ghi nhận tại hiện trường, phía trong căn nhà rất nhiều vật dụng bị thiêu dụi.
Thi thể đầu tiên là cháu bé 9 tuổi được phát hiện gần cửa chính.
Tiếp đó là thi thể người vợ và đứa con nhỏ.
Thi thể người chồng được phát hiện gần cầu thang dẫn lên gác.
Căn nhà bị cháy được thiết kế như nhà trọ, gồm một trệt và gác lửng.
Theo người dân, vợ chồng nạn nhân đến khu phố sống được vài năm.
Bình thường cả hai đều đi làm, ít tiếp xúc với hàng xóm.
Hiện trường vẫn đang được cơ quan chức năng phong tỏa và làm rõ nguyên nhân đám cháy.
Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Đức Merkel chính thức được đề cử làm ứng cử viên của Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo.
Quân đội Iraq vấp phải kháng cự quyết liệt của IS ở Tây Mosul. Thủ tướng Đức Angela.
Merkel đã chính thức được đề cử làm ứng cử viên hàng đầu của Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo CDU trong cuộc bầu cử quốc hội vào tháng 9 tới.
Đại biểu đã quyết định chọn bà Merkel tại hội nghị của chi nhánh CDU tổ chức ngày 25 tháng 2 tại Mecklenburg-Vorpommern.
Cứ địa chính trị của bà Merkel, nơi bà đã trúng cử vào quốc hội liên tục kể từ năm một nghìn chín.
Phát biểu tại hội nghị.
Bà Merkel không nhắc gì đến ông Martin Schulz của Đảng Dân Chủ Xã hội.

Theo kết quả các cuộc thăm dò dư luận gần đây.
Ông Martin Schulz được cho là ứng cử viên nặng ký trên cuộc chạy đua vào ghế Thủ tướng Đức trong cuộc bầu cử sắp tới.
Kết quả một cuộc thăm dò dư luận được công bố ngày 24 tháng 2 cho thấy.
Đảng SPD đã lần đầu tiên vượt lên trên đảng CDU của bà Merkel trong suốt một thập kỷ qua.
Theo kết quả thăm dò, SPD nhận được sự ủng hộ của 32% cử tri, tăng tới 4 điểm so với 3 tuần trước.
Trong khi CDU mất 3 điểm và chỉ còn 31% cử tri ủng hộ.
Truyền thông Hàn Quốc đưa tin, các ứng cử viên tranh chức Tổng thống Hàn Quốc ngày hôm nay bắt đầu chuẩn bị cho chiến dịch tranh cử.
Chiều nay, cựu thủ lĩnh Đảng Dân Chủ Moon Jae-in sẽ ghi hình quảng bá chiến dịch tranh cử.
Với sự tham dự của người dân và các đoàn cử tri.
Tỉnh trưởng Trung Nam An Hee Jong nỗ lực hoàn thành xây dựng cam kết tranh cử.
Và dự buổi trao đổi chính sách tổ chức tại Trung tâm Nghiên cứu Dân chủ của đảng này.
Trong khi đó, thị trưởng thành phố Seongnam Lee Jae-myung tuy chưa chính thức công bố lịch trình.
Nhưng đã có kế hoạch xây dựng chính sách và hoàn thiện cam kết tranh cử.
Ngoài ra, cựu đại diện Ahn Cheol-soo của Đảng Dân Chủ dự kiến sẽ đến thăm một khu chợ truyền thống ở Seoul.
Chủ tịch Hội đồng Cải cách Chủ quyền Người dân Sok Hak dự kiến sẽ có bài phát biểu qua kênh truyền thông.
Các lực lượng an ninh Iraq ngày hôm qua đã vấp phải sự kháng cự quyết liệt từ các phiến quân.
Thuộc nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Tư lệnh các lực lượng đặc nhiệm Iraq, Trung tướng Abdul Wahab al-Sadi thông báo các binh sĩ của lực lượng này.
Đang tiến rất chậm tại chiến trường Tây Mosul.
Các phần tử IS đang đáp trả quyết liệt bằng bom xe, súng bắn tỉa cũng như thiết bị không người lái có cài bom.
Các thiết bị không người lái đã khiến một số binh sĩ thuộc quân chính phủ thiệt mạng.
Và hàng chục người khác bị thương, làm chững nhịp tiến công của lực lượng Iraq.
Tướng Al-Sadi cho rằng đà tiến công của quân đội chính phủ sẽ được tăng tốc ngay sau khi các lực lượng đặc nhiệm.
Tái chiếm được phần lãnh thổ và các hạ tầng ở khu vực rìa Nam Mosul.
Việc giải phóng vùng lãnh thổ này cho phép các lực lượng Iraq rút ngắn được các tuyến đường tiếp tế.
Cũng như kết nối được các lực lượng ở khu vực phía đông thành phố Mosul.
Hôm qua, một người đàn ông lái xe hơi đã lao vào đám đông ở quảng trường trung tâm thành phố Heidelberg.
miền nam nước Đức, khiến một người thiệt mạng và hai người bị thương.
Ở thời điểm xảy ra vụ tấn công, đối tượng đã dừng xe tại ngã tư chờ đèn đỏ.
Và khi đèn xanh đã lao xe với tốc độ cao nhằm vào đám đông đứng bên ngoài một tiệm bánh.
Trước khi đâm vào cột.
Sau khi gây ra sự việc, nghi can đã bỏ trốn và bị cảnh sát bắn trọng thương khi truy đuổi.
Hiện đối tượng đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Một trong ba nạn nhân là nam công dân Đức 73 tuổi đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Hai nạn nhân còn lại đã được xuất viện.
Thủ phạm được cho là mang theo một con dao và chiếc xe trong vụ tấn công là xe thuê.
Tuy nhiên, cảnh sát cho biết không có dấu hiệu cho thấy vụ việc là khủng bố.
Động thái diễn ra trong bối cảnh nước Đức đang được đặt trong tình trạng cảnh giác cao độ.
Kể từ sau vụ tấn công bằng xe tải vào chợ Giáng sinh ở Berlin hôm 19 tháng 12 năm ngoái.
Khiến 12 người thiệt mạng và hơn 50 người bị thương.
Để đối phó với nạn tự tử do làm việc quá sức và tình trạng chi tiêu trì trệ.
Nhật Bản khởi động chiến dịch thúc giục người lao động rời khỏi công ty vào lúc 15 giờ ngày thứ Sáu cuối cùng của mỗi tháng.
Hôm 24 tháng 2 vừa rồi là ngày thứ sáu đầu tiên của chiến dịch mang tên Premium Friday.
Tức là thứ sáu vui vẻ này.
Nhiều công ty trong đó có các tên tuổi lớn như hãng sản xuất ô tô Nissan và Toyota.
Công ty nước giải khát Suntory, công ty chứng khoán Nomura đã hưởng ứng nỗ lực cân bằng giữa công việc và cuộc sống này.
Đáng chú ý, nhà mạng SoftBank từ tháng 4 dự kiến cho mỗi nhân viên thêm 90 đô một tháng.
Để khuyến khích họ tiêu xài khi rời văn phòng sớm trong ngày thứ sáu đặc biệt.
Để làm gương, Thủ tướng Shinzo Abe dành buổi chiều 24 tháng 2 để thiền định tại một ngôi chùa.
Sau đó thưởng thức ca nhạc.
Chánh văn phòng nội các Yoshihide Suga cũng rời nơi làm việc sớm.
Tình trạng làm việc nhiều giờ ở Nhật Bản bị quy trách nhiệm cho hàng trăm trường hợp tử vong mỗi năm.
Chủ yếu do đột quỵ, đau tim và tự sát.
Vì thế việc tăng cường nghỉ ngơi được kỳ vọng sẽ giúp giảm bớt những vụ việc đau lòng.
Đồng thời cải thiện hiệu quả làm việc và thúc đẩy chi tiêu.
và khó khăn nhất của tình trạng này là tình trạng

Những năm qua, Bệnh viện Đa khoa huyện Simacai đã không ngừng vượt khó.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho nhân dân.
Đây cũng là bệnh viện tuyến huyện duy nhất ở khu vực miền núi phía Bắc.
Có thể chạy thận nhân tạo là niềm tin của người dân vùng cao.
Gần một năm nay, chị Ma Thị Dúa ở thôn Bản Sìn, xã Thào Chư Phìn.
Không còn phải đi hàng trăm cây số ra thành phố Lào Cai để chạy thận nhân tạo nữa.
Bây giờ chị có thể đến ngay bệnh viện huyện chỉ cách vài cây số.
Vừa đỡ tốn thời gian lại không mất tiền thuê nhà cho mỗi đợt chạy thận.
Việc lắp đặt và thực hiện thành công kỹ thuật lọc máu ngoài cơ thể.
Và lọc máu cho các trường hợp khác giúp bệnh nhân phục hồi nhanh.
Đã mang lại niềm tin cho những người mắc bệnh.
Mãn tính không chỉ ở huyện Simacai.
Mà cả các huyện lân cận vùng cao của Lào Cai.
Các bệnh nhân ở đây chủ yếu lại là người nghèo, người dân tộc thiểu số.
Hạn chế về nhận thức nên cũng đòi hỏi sự kiên trì, nhiệt tình của các y bác sĩ.
Thì người ta thấy tỉnh táo và cơ thể người ta khỏe mạnh thì người ta lại về nhà xong là không ra điều trị theo cái quy trình mà lại để 2 tuần sau mới ra thì ra lúc đấy nó lại nặng.
Chúng tôi lại phải lọc máu cấp cứu lại từ đầu.
Sau vận động thì nhiều lần thì người ta mới hiểu ra được.
Thì người ta đi tuân thủ cái lịch trình điều trị của mình.
Bệnh viện đa khoa huyện Simacai là đơn vị tuyến huyện.
Có tỷ lệ bệnh nhân chuyển tuyến trên cấp thấp nhất ở Lào Cai.
Năm 2016 chỉ có hơn 70 trường hợp phải chuyển tuyến.
Trong khi đó, tổng số lượng khám chữa bệnh chung tại bệnh viện.
Và phòng khám đa khoa khu vực là gần 35.800 lượt.
Bệnh viện đã thực hiện thành công nhiều ca phẫu thuật phức tạp.
Đòi hỏi chuyên môn cao, giúp người bệnh yên tâm điều trị.
Mà không cần phải tốn kém để chuyển tuyến.
Nói tại sao lại chuyển tuyến ít nhất là vì thứ nhất.
Về cái cơ sở vật chất, về máy móc mà chúng tôi được đầu tư.
Trang bị một cách cũng tương đối đầy đủ.
Ví dụ như cái hệ thống chẩn đoán, ví dụ chúng tôi có ELISA chẩn đoán.
Các bệnh ung thư.
rồi có các hệ thống trần đoán các bệnh ung thư
Thăm dò rồi các cái máy để chẩn đoán chính xác luôn.
Cho nên là cái ca nào cần chuyển là chúng tôi chuyển, đã chuyển.
Là rất chính xác.
Thứ hai là cái khả năng chuyên môn của cán bộ y bác sĩ.
Đã được đáp ứng là do cái chỉ đạo, do cái chuyển giao theo cái.
Của Bộ Y tế thì chúng tôi đã triển khai được tại chỗ.
Các cái kỹ thuật khó.
Mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn thiếu thốn.
Tuy nhiên, với đội ngũ cán bộ y bác sĩ nhiệt tình.
Tận tâm luôn hết lòng với người bệnh.
Bệnh viện Đa khoa huyện Simacai đã thực sự là niềm tin.
Của người dân vùng cao.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.